Điện Kremlin vào ngày 17 tháng 1 cho biết một cuộc gặp khác giữa lãnh đạo cơ quan tình báo đối ngoại Nga.
Và Giám đốc Cục Tình báo Trung ương Mỹ CIA sẽ hữu ích.
Tuy nhiên, thì Điện Kremlin không nêu chi tiết thời điểm có thể diễn ra sự kiện này.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết đó là sự thật không thể loại trừ khả năng.
Xảy ra một cuộc gặp và một cuộc đối thoại như vậy thực sự sẽ hữu ích.
Điện Kremlin chưa nắm được thời gian cụ thể.
Vào tháng 11 năm 2022, Giám đốc cơ quan tình báo đối ngoại của Nga Sergei Naryshkin.
Đã gặp gỡ giám đốc CIA William Burns tại Ankara, Thổ Nhĩ Kỳ.
Sau cuộc gặp trên, hãng tin CNN dẫn lời phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia của Nhà Trắng cho biết.
Đây là một phần nỗ lực của Mỹ nhằm giữ tiếp xúc với Nga để quản lý rủi ro.
Đặc biệt là rủi ro hạt nhân và bàn bạc về việc các công dân Mỹ bị bắt giữ tại Nga.
Tết năm nay, ngoài các tay máy đường phố chụp ảnh mưu sinh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì những thợ chụp ảnh từ các tỉnh miền Tây đổ về cũng rất đông, lên đến hàng trăm người.
Họ sẽ đến các điểm lễ hội vui chơi trên khắp thành phố trong suốt dịp Tết để phục vụ và mưu sinh.
Tuy nhiên, với xu hướng ngày càng phát triển.
Thì cuộc sống của những người thợ ảnh lớn tuổi này sẽ càng trở nên khó khăn hơn bao giờ hết.
Vì dù số lượng người đi chơi Tết có nhiều hơn nữa.
Nhưng số người đồng ý cho các phó nháy chụp ảnh sẽ ngày càng ít dần.
Thậm chí có những tay máy cả ngày không chụp nổi một vài tấm ảnh.